Chiều tối ngày 11 tháng 3, một đám cháy lớn đã xảy ra tại kho tập kết phế liệu trên đường DT 7.
Đoạn qua xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Tại thời điểm trên, bà Đinh Thị Thu, chủ bãi thu mua phế liệu bất ngờ phát hiện có khói và lửa bốc lên từ kho phế liệu của gia đình.
Nên bà đã hô hoán mọi người.
Nhận được tin báo, lực lượng công an phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã điều động 4 xe chữa cháy.
Cùng hơn 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập tắt đám cháy.
Do trong kho phế liệu chủ yếu là các vật liệu dễ cháy nên phải sau gần 3 giờ đồng hồ đám cháy mới cơ bản được dập tắt.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.